Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Mơ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk cho biết, lực lượng chức năng vừa phát hiện và bắt giữ vụ khai thác vận chuyển 14 mét khối gỗ lậu tại xã Cư San và đang tiến hành điều tra làm rõ các đối tượng.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 2, Công an huyện Madurak phát hiện có 26 hộp gỗ được xẻ vuông vắn, đường kính từ 30 đến 50 cm, chiều dài từ 3 đến 4 m được tập kết tại khu vực rừng keo thuộc thôn Sông Trò, xã Cư San.
Đây là khu vực xa khu dân cư và là nơi giáp danh với huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa. Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng xác định có 14 mét khối gồm gỗ bứa, sến và trò.
Trong thời gian gần đây, các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk và huyện Madurak liên tục phát hiện các vụ khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn huyện Madurak.
Do đây là địa bàn vùng sâu, còn nhiều diện tích rừng tự nhiên và tiếp giáp với các tỉnh Khánh Hòa, Phú Yên nên các đối tượng từ các nơi khác đã kéo đến lợi dụng sơ hở của các ngành chức năng và chủ rừng để khai thác gỗ trái phép.